Một vụ án đặc biệt nghiêm trọng vừa mới xảy ra tại địa bàn huyện Đắk Lấp, tỉnh Đắk Nông.
Nạn nhân là một phụ nữ đang mang thai 4 tháng đã bị hung thủ giết chết bằng hai nhát dao cắt cổ.
Sau khi gây án, hung thủ đã lấy đi hai chiếc điện thoại di động và một chiếc ví rồi bỏ trốn.
Xác định mức độ nghiêm trọng của vụ việc, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Nông.
Đã phối hợp với các đơn vị liên quan nhanh chóng điều tra, bắt giữ được đối tượng gây án. Vào sáng ngày 5 tháng 8, một số người dân sống trong khu vực dãy phòng trọ ở thôn 7, xã Đắk Que, huyện Đắk.
Trong đó, Tô Công Hưng và 5 bị can gồm Tô Thị Thu Nhi, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ quảng cáo 168.
Nguyễn Đình Trường và Nguyễn Mạnh Cường cùng chú thành phố Hồ Chí Minh đều là nhân viên của Nhi.
Nguyễn Chính Tâm, chú tỉnh Bình Phước, Nguyễn Anh Viễn, chú quận Tân Phú, tp Hồ Chí Minh bị truy tố về tội tổ chức đánh bạc.
Còn 57 bị can khác bị truy tố về tội đánh bạc.
theo cáo trạng trong khoảng thời gian từ tháng hai năm hai nghìn mười hai đến tháng một năm hai nghìn mười năm
Tô Công Hưng đã câu kết với đối tượng nước ngoài rồi lôi kéo chị gái là Tô Thị Thu Nhi mở tài khoản.
Nhờ người thân trong gia đình và nhân viên công ty quảng cáo 168 mở tài khoản tại một số ngân hàng ở Việt Nam.
Làm tài khoản đại diện cho trang web 12bet.com để những đối tượng đánh bạc tại Việt Nam.
Giao dịch chuyển tiền cá độ bóng đá, bóng rổ, quần vợt, chơi bài trực tuyến.
Tổng số tiền ba nhánh của nhóm 6 bị can tổ chức đánh bạc đã nhận và giao dịch tổng cộng hơn 642 tỷ đồng tiền cá độ bóng đá, cờ bạc.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an còn phát hiện 51 đối tượng chưa xác định được danh tính, 36.
Đối tượng cho mượn tài khoản, 18 đối tượng không thừa nhận chuyển tiền để đánh bạc.
Và 84 đối tượng không xác định được địa chỉ nơi cư trú có hành vi cá độ bóng đá, đánh bài trực tuyến.
Thông qua trang web 12bet.com.
Trong đó có đối tượng đã bị xử lý ở vụ án khác.